Sáng sớm ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 7 năm 2000.
Trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển chậm theo hướng Bắc Tây Bắc, ảnh hưởng trực tiếp đến đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sau đó đổi hướng di chuyển thành hướng Tây Tây Bắc rồi Tây Tây Nam.
Dự báo bão số 7 này sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trước khi đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Tuy nhiên, diễn biến của bão còn phức tạp trong thời gian tới. Quý vị chú ý cập nhật liên tục để có phương án phòng chống đảm bảo an toàn.
Trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong 24 giờ tới, trời còn có nắng gián đoạn.
Sau đó thì chiều mai khi mà hoàn lưu bão số 7 ảnh hưởng thì trời nhiều mây và mưa rông gia tăng, nhiều điểm có mưa to đến rất to.
Ngoài ra, sự hoạt động của không khí lạnh từ ngày mười đến ngày 11 tháng 10.
Khiến nền nhiệt giảm mạnh từ 3 đến 5 độ.
Vì vậy mà nhiệt độ cao nhất chỉ giao động trong khoảng là từ 24 đến 27 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, mưa cũng xuất hiện diện rộng từ chiều tối ngày mai.
Song lượng mưa thì ít hơn so với các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Cũng chịu thêm ảnh hưởng của khối không khí lạnh đầu mùa.
Nên từ ngày mười tháng 10, nhiệt độ tại đây giảm nhanh, trời dịu mát vào ban ngày và se lạnh khi về đêm.
Những nơi núi cao trời chuyển lạnh.
Với các tỉnh thành miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mưa rông diện rộng còn duy trì trong 3 ngày tới.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn, cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ tại đây ở mức mát mẻ và có xu hướng giảm dần trong những ngày tới.
Ở khu vực phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời cũng nhiều mây và có mưa.
Mưa rông tập trung nhiều vào chiều tối và đêm.
Nhiệt độ tại đây duy trì ổn định, cao nhất vào giữa trưa.
Giao động trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Cần tiếp tục đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày đều ở dưới mức là 31 độ.
Tương tự tại khu vực Nam Bộ, mưa cũng diễn ra diện rộng.
Tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối và đêm.
Người dân cần đề phòng có tố lốc trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ ngập úng vùng trũng thấp.
Nhiệt độ tại đây cao hơn các tỉnh ở vùng cao Tây Nguyên.
Song chỉ giao động là từ 30 đến ba.